Bộ Y tế Campuchia vừa xác nhận công nhân đầu tiên có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nam 38 tuổi là một trong bốn người đã được xét nghiệm vì có tiếp xúc gần với một du khách Nhật Bản nhiễm virus.
Trước đó, Campuchia xác nhận một trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 là một người đàn ông Trung Quốc.
Bệnh nhân này đã phục hồi và trở về nước.